Ngày 15 tháng 5 tại thành phố Đà Nẵng, Trung tâm Thông tin Bộ Xây dựng, Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức triển lãm quốc tế xây dựng Việt Build Đà Nẵng hai nghìn.
Tham dự triển lãm có gần 1.000 gian hàng của 300 đơn vị chuyên ngành xây dựng, vật liệu xây dựng, bất động sản và trang trí nội thất.
Trong đó có 198 đơn vị trong nước, 72 doanh nghiệp liên doanh, 54 doanh nghiệp nước ngoài đến từ nhiều nước có nền xây dựng tiên tiến.
Như Hoa Kỳ, Đức, Italia, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Sản phẩm trưng bày tại Việt Build năm 2019 có nhiều tính năng và chất lượng được nâng cao, đáp ứng nhu cầu xây dựng trang trí nội thất ngày càng hiện đại.
Với mục tiêu hội nhập công nghệ đỉnh cao, triển lãm Việt Build năm 2019 là cơ hội để các doanh nghiệp đẩy mạnh xúc tiến thương mại.
Mở rộng giao lưu hợp tác giữa doanh nghiệp trong nước với doanh nghiệp nước ngoài.
Triển lãm diễn ra đến ngày 19 tháng 5.